Thông tin về vụ học sinh đuối nước tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể của một em học sinh.
Và nạn nhân còn lại vẫn đang được tiếp tục tìm kiếm.
Thi thể được tìm thấy là em Đỗ Xuân Kim, học sinh lớp 10A8 trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Cảnh.
Nạn nhân được tìm thấy cách vị trí gặp nạn khoảng 700 mét thuộc phường Long Bình Tân.
Hiện nạn nhân còn lại là em Nguyễn Hoàng Minh Quân, học sinh lớp 10A6 vẫn chưa được tìm thấy.
Trước đó vào khoảng 19 h tối ngày 8 tháng 5 đã xảy ra vụ đuối nước khiến ba người bị cuốn trôi.
Ở dòng suối Bà Lúa thuộc khu phố 1, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.